Năm 1954, chiến dịch Điện Biên Phủ đã giáng đòn quyết định, đập tan tập đoàn cứ điểm mạnh nhất Đông Dương thời bấy giờ.
Trải qua 56 ngày đêm, gan không núng, chí không mòn, quân và dân ta đã góp sức làm nên chiến thắng vĩ đại trong lịch sử.
Khi lần đầu tiên một dân tộc thuộc địa có thể đánh bại quân đội nhà nghề của một nước đế quốc thực dân phương Tây.
Năm đã trôi qua, chiến thắng lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu ấy đã khơi dậy niềm tự hào trong nhiều bạn trẻ.
Từ đó truyền cảm hứng yêu nước để những người trẻ có cách thức riêng nhằm tôn vinh lịch sử.
Nối dài những câu chuyện hào hùng, anh dũng và tinh thần quật khởi của cha ông. Tốt nghiệp ngành toán.
Khi còn nhỏ, anh Tuấn đã sớm yêu thích và say mê với chúng. Đó chính là những viên gạch đầu tiên đặt nền móng cho quá trình tự tìm tòi nghiên cứu của anh về sau này. Và trong kho lịch sử đồ sộ của dân tộc, anh dành nhiều thời gian và công sức tìm hiểu về chiến dịch Điện Biên Phủ, một chiến dịch vĩ đại mà.
Theo anh, còn có quá nhiều điều đặc biệt chung quanh đó. Câu chuyện về Điện Biên Phủ có lẽ là từ khi mình là một cậu sinh viên thì mình có tham gia tranh luận lịch sử trên các diễn đàn. Thì đến một lúc nào đấy thì mình thấy là những cái tranh luận đó nó dường như là không đi đến đâu cả.
Mình thấy mình có lẽ nên làm được việc gì đó có ích hơn.
Thay vì chỉ là những tranh luận như vậy.
Mình chọn một cái chủ đề để mà mình tìm hiểu.
Mình cố gắng nghiên cứu sâu.
Nó như là một tìm kiếm một cái đỉnh núi cho riêng mình, của riêng mình ấy.
Và mình đã lựa chọn Điện Biên Phủ.
Sau một quá trình tìm hiểu thì mình thấy Điện Biên Phủ thực sự.
Đấy là một chiến thắng vĩ đại.
Nơi mà một dân tộc thuộc địa đánh thắng một đế quốc thực dân.
Mình là một người Việt Nam.
Mình tự hào vì cái chiến thắng lịch sử đó.
Thời gian đầu, anh tập trung dành thời gian tìm đọc các tài liệu.
Sách vở liên quan đến chiến dịch.
Với anh, thông tin trên mạng Internet chỉ mang tính tham khảo.
Một cuốn sách lịch sử không chỉ mang tới những sự kiện, con số.
Mà nó còn kể lại cho chúng ta nghe những câu chuyện.
Mang theo niềm tự hào dân tộc.
Tình yêu quê hương đất nước.
tình yêu quê hương đất nước
Không chỉ đọc sách trong nước.
Anh còn tìm đọc nhiều tài liệu nước ngoài.
Để bổ sung thêm cho những nghiên cứu của mình.
Cũng bởi dành nhiều thời gian.
Và đào sâu tìm hiểu.
Nên đến nay, anh đang sở hữu hàng nghìn cuốn sách.
Và tài liệu có giá trị về chiến thắng Điện Biên Phủ.
Trong đó có cả khối tư liệu.
Của Bộ Quốc phòng Pháp.
Cùng rất nhiều sách lịch sử quý giá khác.
Toàn bộ căn phòng nhỏ.
Trên tầng 4 của gia đình.
Là ngập tràn các đầu sách.
Sau nhiều năm anh tự tìm tòi, sưu tầm.
Đây cũng là không gian riêng.
Để anh ghi chép.
Và hệ thống lại một bức tranh toàn cảnh.
Về chiến dịch vĩ đại này. Mình muốn ghi lại được tối đa những cái.
Câu chuyện đấy cả về mặt tài liệu, về cả mặt thực địa và tất cả các nội dung khác để mà có thể vẽ nên được một bức tranh, có thể là cho mình thôi, ít nhất là đến bây giờ là cho mình và hy vọng là có thể đến cho cộng đồng nữa. Và bức tranh đấy mình cố gắng vẽ lên càng nhiều nét càng tốt để cho bức tranh ngày càng sinh động.
Và nó khoa học.
Và nó tiệm cận những cái giá trị lịch sử.
Hy vọng rằng bức tranh đó có thể đem lại.
Những cái câu chuyện về thế hệ Hồ Chí Minh, về Điện Biên Phủ.
Cho hôm nay và cho các bạn trẻ mai sau.
Không dừng lại ở đó.
Anh còn dành thời gian tới các buổi triển lãm.
Trưng bày hiện vật liên quan tới Điện Biên Phủ.
Để làm dày thêm kho kiến thức của mình.
Hàng trăm hiện vật và tài liệu có giá.

Đã tái hiện chiến dịch từ những bước đầu tiên hình thành.
Thông qua những cuộc họp bàn.
Những quyết định hiệu triệu.
Cho đến những người thầm lặng.
Đóng góp vào thành công của chiến dịch.
Như lực lượng dân công vận chuyển lương thực.
Lực lượng thanh niên xung phong mở đường.
Vận chuyển vũ khí.
Lực lượng công binh rà phá bom mìn.
Để giao thông thông suốt.
Kéo pháo vào trận địa.
Những người dân, người lính phục vụ chiến dịch.
Bằng mọi phương tiện, công sức.
Các tài liệu hiện vật.
Đã nhuốm màu thời gian.
Đều được anh Tuấn ghi lại đầy đủ, cẩn thận.
Bởi mỗi một chi tiết.
Đều mang giá trị thông điệp riêng.
Thể hiện tinh thần, ý chí vượt khó.
Của quân và dân ta.
Trong chiến dịch lịch sử.
Đồng thời, góp thêm một phần sử liệu.
Cho những nhà nghiên cứu.
Và những người yêu sử như anh Tuấn.
Trong quá trình mà tìm hiểu về Điện Biên Phủ.
Thì rõ ràng là.
Một trong những cái yếu tố.
Và cần thiết nhất.
Đấy là các tài liệu.
Thì thực sự là mình cũng đã có.
Một khoảng thời gian rất là dài.
Để sưu tầm các tài liệu Điện Biên Phủ.
Có lẽ cũng gần 20 năm rồi.
Thực ra nó không phải chỉ là những cái.
Tài liệu sách báo đâu.
Mà nó còn là tranh ảnh.
Nó còn là các đoạn phim.
Và nó còn là các tài liệu nước ngoài nữa.
Đây cũng chính là những cái nguồn tài liệu.
Rất giá trị.
Vì khi có những cái nguồn tài liệu.
Của từ nhiều phía.
Thì mình sẽ có cái sự so sánh đối chiếu.
Và sẽ có một cái nhìn mà nó khách quan.
Nó tiện cận.
Những cái giá trị thực sự.
Của cái trận đánh Điện Biên Phủ đó.
Khi tham gia các diễn đàn về lịch sử.
Anh bắt đầu nhận ra.
Những trang sách và thước phim tài liệu.
Là chưa đủ để thỏa mãn những tò mò.
Và hàng vạn câu hỏi của anh.
Về chiến dịch đặc biệt này.
Vậy là anh ấp ủ mong muốn.
Được đến với mảnh đất lịch sử đó.
để trực tiếp tìm ra những tài liệu đó
Tìm hiểu và cảm nhận.
Chuyến đi đầu tiên được anh thực hiện.
Cách đây 13 năm.
Với một số hành trang đơn giản.
Nhưng trước đó, anh phải lên kế hoạch.
Cả tháng trời.
Nghiên cứu bản đồ tài liệu.
Và xác định rõ cho mình một điểm đến cụ thể.
Sau khi trực tiếp được hít thở không khí.
Của trận địa năm xưa.
Được đặt chân đến những nơi mà trước kia.
Chỉ được nhìn qua ảnh tư liệu.
Và hình dung qua những trang sách.
Anh bắt đầu nhận ra.
Mình đã tìm ra được chìa khóa.
Cho những kiến thức thiếu hụt.
Của bản thân.
Suốt từ đó đến nay.
Anh đã thực hiện hơn 40 chuyến điền dã.
Tại Điện Biên.
Khi thì đi một mình.
Khi thì có thêm những người bạn đồng hành.
Có cùng đam mê như anh.
Qua mỗi chuyến đi.
Anh gặp gỡ thêm nhiều người.
Thu được nhiều tư liệu.
Về những dấu vết chiến tranh xưa.
Làm dày thêm khối đề tài tư liệu.
Để những người yêu lịch sử.
Cùng bàn luận và nghiên cứu.
Nó không phải chỉ có diễn biến kết quả ý nghĩa mà nó có cả những cái khuôn mặt nữa.
Và đằng sau khuôn mặt đấy là những cuộc đời.
Và những câu chuyện.
Chính vì vậy nên là bên cạnh.
Sách vở, tài liệu.
Thì mình đi thực địa Điện Phủ rất là nhiều lần.
Mình đến tất cả những địa điểm nào mà.
Nó có tên trong tài liệu.
Thì mình đều cố gắng đến đó.
Để không những là.
Chỉ là đối chiếu với tài liệu.
Mà mình muốn đến địa điểm đó.
Để thấy là con người của lịch sử đó.
Trong cái địa điểm đó và khoảnh đó.
Thì họ có cái cảm nhận như nào?
có suy nghĩ như thế nào
Và cái tình cảm như thế nào.
Đứng trong một cái hào trên đồi Bột ngày nay.
Vào ban đêm.
Bạn sẽ thấy là mình thực sự là nhỏ bé.
Giữa đêm tối.
Và lúc đấy bạn sẽ có một cái như là.
Một cái đường dây kết nối.
Mình hôm nay.
Với quá khứ.
Và giữa chiến tranh.
Và những cái giá trị của hòa bình ấy.
Đó là những cái cảm xúc và những cái cảm nhận.
Rất là mạnh mẽ.
Mà có lẽ là sách vở.
Mình nghĩ chưa thể nào mà có thể.
Truyền tải hết được.
Trở về nhà sau những chuyến đi đó.
Anh mong muốn được chia sẻ những gì mình biết.
Với nhiều người hơn.
Anh lập ra trang fanpage với tên gọi.
Thiên sử vàng Điện Biên Phủ.
Nơi cập nhật các thông tin, hình ảnh.
Các câu chuyện mà anh có dịp được nghe, được biết.
Cũng thông qua đây.
Anh có cơ hội trao đổi thêm nhiều thông tin.
Tài liệu với bạn bè quốc tế.
Nhờ đó anh tiếp cận được với nhiều trang bản thảo của Pháp.
Liên quan đến chiến trường Điện Biên Phủ.
Những tư liệu được chia sẻ công khai này.
Đã hỗ trợ nhiều nhóm nghiên cứu lịch sử độc lập.
Và đưa ra những kết luận mới.
Nối dài niềm tự hào trong lòng mỗi người dân Việt Nam.
Về một trận chiến lẫy lừng.
Mươi năm vẫn còn nguyên niềm tự hào, xúc động.
Mỗi khi nhắc đến.
Khi mà mình có những cái tìm hiểu.
Những cái giá trị mới về lịch sử.
Những cái câu chuyện mới và những cái khám phá mới.
Thì mình cố gắng đưa nó lên các cái diễn đàn.
Và các cái trang mạng xã hội chẳng hạn.
Để mà có thể ít nhất là ghi lại được câu chuyện đó.
Và đem câu chuyện đó.
Đến được đông đảo những người xem.
Đó là bạn bè và đó là những người quan tâm đến Điện Biên Phủ.
Thì mình cũng có lập một cái fanpage về Điện Biên Phủ.
Trên đó là mình có chia sẻ những cái câu chuyện.
Những cái khám phá mới của mình.
Để cái câu chuyện Điện Biên Phủ.
Nó đến được cái số lượng người xem lớn hơn.
Và đó cũng chính là cái động lực của mình.
Khi mà những cái phản hồi của mọi người.
Của những cái nhà nghiên cứu nữa.
Thì họ đều đánh giá rất là tốt.
Và đó cũng là chính động lực của mình.
Để mình tiếp thêm sức mạnh.
Trên con đường đi theo đam mê của mình.
Cô biết đây là ai không?
Ủa gì ra?
Họ Giáp là ai nhỉ?
Chị có.
Chỉ huy tướng đánh bại thực dân Pháp.
Thế còn đây bộ đội đang làm gì đây?
Kéo pháo.
Pháo vào đâu nhỉ? Pháo vào.
Con có biết đây là cái gì không?
áo đây còn là áo gì
À, c'est tout.
Đây là áo trấn thủ đúng rồi.
Áo trấn thủ để bộ đội mặc để vừa để cho giữ ấm này.
Mà cũng là vừa nếu mà bị thương thì nó sẽ thấm máu luôn đấy.
Đúng rồi đây này.
đúng rồi áo chiến thủ đây này
Có thấy không?
Niềm đam mê với lịch sử của anh dường như đã chảy trong huyết quản.
Và được truyền lại nguyên vẹn cho những đứa con.
Dù cả hai bé còn rất nhỏ tuổi.
Chúng lớn lên cùng những trang sách.
Những câu chuyện của cha về truyền thống đánh giặc giữ nước.
Về tinh thần cuột khởi của dân tộc Việt Nam.
Từ đó sự say mê với lịch sử lớn dần.
Tình yêu và niềm tự hào về quá trình dựng nước và giữ nước cũng lớn dần.
Để dù cho 70 năm hay lâu hơn nữa.
Hình ảnh những chiếc áo trấn thủ.
Những tấm khăn vải dù hay lớn hơn là tinh thần.
Là hào khí Điện Biên.
Sẽ tiếp tục được các thế hệ về sau trân trọng.
Tiếp nối và phát huy.
Con biết là tiếng Parrot tự tử này.
Có sân bay Hồng Cúm này.
Sân bay Mường Thanh này.
Thảm đồi cát này.
Đồi Him Lam này.
Đồi A1 này.
Nó giúp cho Việt Nam đánh đuổi thực dân Pháp.
Và khiến thế giới.
Khiến nhiều nước ở lống.
Nhiều nước bị.
Những nước khác cai trị cũng giành được độc lập.
Để lấy cảm hứng.
Trận Điện Biên Phủ Việt Nam.
Con thấy là lịch sử vẫn.
Con rất tự hào về cha ông.
Bởi vì cha ông đã để lại cho chúng ta một cái.
Thế giới hòa bình và không có chiến tranh.
Tuy là không ai ép buộc cả.
Nhưng mà có lẽ.
Mình coi đấy là một.
Nó là một cái sứ mệnh của cuộc đời mình.
Nên chắc chắn mình sẽ.
Viết một cuốn sách.
Ít nhất là một cuốn sách.
Về Điện Biên Phủ.
Để cố gắng truyền tải được tối đa.
Cái câu chuyện về Điện Biên Phủ đó.
Một cách khoa học.
Một cách chân thực nhất.
Đến với tất cả mọi người.
Đấy là cái niềm mong muốn của mình.
Đầu tiên là có thể là.
Đấy chỉ là.
Cho mình thôi và mong muốn mình thôi.
Nhưng mà hy vọng cuốn sách đó.
Nó sẽ có những cái giá trị tốt.
Và nó có sẽ.
Được mọi người đón nhận.
Mỗi đất nước, mỗi dân tộc đều có những giá trị cốt lõi.
Mà nếu những giá trị đó được trao truyền.
Tới các thế hệ tiếp nối.
Đất nước đó, dân tộc đó sẽ có một tương lai.
Đối với anh Tuấn.
Cũng như với nhiều người trẻ khác.
Điện Biên Phủ và hai cuộc kháng.
Chiến bảo vệ Tổ quốc của dân tộc ta.
Thực sự vĩ đại.
Thông qua những việc làm của mình.
Anh chỉ hy vọng.
Mình là một nét gạch nối nhỏ giữa quá khứ và hiện tại.
Để vẽ thêm những chi tiết nhỏ cho một bức tranh lớn.
Nhằm lưu lại chiến công lịch sử vĩ đại đó.
Gửi tới hôm nay.